Mưa lớn ở khu vực Bắc Bộ từ sáng ngày 7 tháng 9 đã khiến cho mực nước các sông ở Hà Nội dâng cao, lũ từ Hòa Bình tràn về.
Hàng trăm ngôi nhà ở huyện Chương Mỹ đã bị ngập khi nước tràn qua đê Bùi 2.
Theo ghi nhận tại xã Hoàng Văn Thụ, xã Nam Phương Tiến và thị trấn Xuân Mai, nước bị ngập từ 30 tới 100 cm.
Nhiều hộ dân gần đê đã phải rời đi.
Đến nay, nước đã rút dần.
Tuy nhiên thì sau trận ngập lớn, nhiều hộ dân bị đảo lộn cuộc sống, kinh tế bị ảnh hưởng đặc biệt.
Và đặc biệt là có những hộ dân có các trại gia cầm, hồ thả cá bị thiệt hại nặng nề.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Thôn Việt An, xã Tân Tiến.
Mặc dù nước đã rút đi nhiều, nhưng nhà bà Liên vẫn còn ngập trong nước.
Vốn là đại lý nhỏ bán hàng hóa phục vụ bà con trong thôn.
Nhưng 2 ngày nay, cửa hàng nhà bà đã phải đóng cửa, hàng hóa phải gửi nhờ hàng xóm.
Nó 2-3 năm nay không ngập, năm nay lại ngập xáo trộn.

Rồi chăn nuôi, rồi nhà cửa các thứ phải sơ tán đi.
Còn với gia đình ông Thắng, nước rút bớt cũng là lúc ông tranh thủ rào lưới để giữ lại đàn vịt.
Sau trận ngập lớn, nước tràn vào hồ thả cá của gia đình, cá sắp đến mùa thu hoạch đã trôi sau trận ngập.
Ước tính thiệt hại của gia đình ông hơn 100.
Triệu. Mất hết không còn gì nữa.
Bờ Hà Nội đến ngang bụng thì không có gì mà ở lại.
Không kịp được bởi vì nó mưa mức độ quá to luôn, mà mưa cả đêm cả ngày luôn.
Xong nó chan vào là mất.
Không chỉ với hộ nuôi thả cá mà cả những hộ chăn nuôi gà cũng bị thiệt hại nặng nề.
Người dân cho biết, nước lên nhanh gây ngập úng một số trại gà, khiến hàng ngàn con bị chết.
Thiệt hại ban đầu mà chính quyền huyện Chương Mỹ thống kê vào sáng ngày 9 tháng 9 là 160 hecta lúa và hoa màu bị ngập lụt.
Năm hộ dân với 100 con gia súc bị chết chưa tính đàn gia cầm.
Gà con phải cho lên gác, gà to thì vẫn nằm ở dưới.
Giờ là gà chuẩn bị bán rồi, giờ cho ra giờ nó đang.
Rất nguy hiểm ở vấn đề là nước nuôi này giờ sợ lắm.
Giờ nó nước để ra tầm một hai hôm để ra ngay, còn cứ tầm độ nửa tháng rồi là gà hỏng hết.
Theo Phó Chi cục trưởng Chi cục Đê điều Hà Nội.
Trong thời gian tới, thành phố sẽ đầu tư hoàn chỉnh hệ thống đê trong lưu vực này theo quy hoạch. Thời gian tới sẽ phải đầu tư hoàn chỉnh.
Các hệ thống đê trong cái lưu vực này theo quy hoạch được Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt, như là nâng cấp các tuyến đê Tả Tả Bùi, Tả Tích, Hữu Bùi, các vùng đê bao khép kín, rồi thực hiện các dự.
Hiện nước đã rút, tuy nhiên sau mỗi trận ngập, đời sống người dân bị đảo lộn hoàn toàn.
Đó là chưa kể đến thiệt hại về kinh tế.
Điều người dân mong mỏi lúc này là một giải pháp quyết liệt, khẩn trương để người dân chấm.